Theo số liệu Tổng cục Thống kê vừa công bố, tổng sản phẩm quốc nội GDP năm 2019 đạt kết quả ấn tượng với tốc độ tăng 7,.
Kết quả này đã vượt mục tiêu 6,6 đến 6,8% mà Quốc hội đề ra từ đầu năm.
Trong mức tăng trưởng chung của nền kinh tế, khu vực nông lâm nghiệp, thủy sản tăng 2,01%, đóng góp 4% vào tăng trưởng chung.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 8,90%, đóng góp 50,4% vào mức tăng trung.
Khu vực dịch vụ tăng 7,3%, đóng góp.
Động lực chính của tăng trưởng kinh tế năm nay tiếp tục là ngành công nghiệp chế biến chế tạo và các ngành dịch vụ thị trường.
Về chỉ số giá cả, CPI bình quân năm 2019 tăng 2,79% so với năm 2018 và tăng 5,23% so với tháng 12 năm 2018.
Lạm phát cơ bản tăng 2,01% so với năm.
Như vậy, mục tiêu kiểm soát lạm phát, giữ CPI bình quân năm 2019 dưới 4% đã đạt được.
trong bối cảnh hầu hết các mặt hàng do nhà sản
Nước quản lý được điều chỉnh tăng.